Liên quan đến một clip được đăng tải trên mạng xã hội với nội dung.
Công an truy đuổi người đàn ông trốn khỏi khu cách ly ở quận 3.
Công an quận 3 tp Hcm cho biết hiện đang lập hồ sơ để có cơ sở xử lý hành chính hành vi vi phạm của ông TVN.
Tuổi, trú tại hẻm 156 đường Võ Văn Tần, quận 3 theo Nghị định 113.
Ông N là người trong clip được đăng tải trên mạng xã hội.
Một số thông tin trên mạng xã hội đăng tải đây là người đàn ông dương tính với covid mười.
Trốn khỏi khu cách ly và bị công an truy đuổi.
Theo công an, đây là thông tin chưa chính xác.
Sự việc diễn ra vào khoảng 18 h ngày 12 tháng 8 tại giao lộ đường Cách mạng tháng 8, phường Võ Thị Sáu, quận 3.
Cụ thể là khi lực lượng chức năng test nhanh thì phát hiện ông N cùng một số người dương tính.
Nên được đưa về một địa điểm ở phường để phân loại, cách ly tập trung hoặc đưa vào bệnh viện giã chiến.
Ông N sau đó có nguyện vọng về nhà tự cách ly.
Lực lượng chức năng có đi cùng nhưng ông N có biểu hiện căng thẳng, hoảng loạn.
Nên quá trình di chuyển về nhà diễn ra như clip xuất hiện trên mạng.
Trong lúc ông N bỏ chạy, lực lượng chức năng đã tiến hành phun xịt khử khuẩn để đảm bảo công tác phòng chống dịch bệnh.
Sau khi ông N về nhà thì ngay trong đêm, địa phương đã phong tỏa căn nhà, trực chốt ở khu vực.